Huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống mừng Tết độc lập.
Và đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội bơi đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Là hoạt động văn hóa thể dục thể thao được tổ chức thường niên.
Nhằm khơi dậy tinh thần đoàn kết dân tộc, tinh thần thượng võ của người dân Lệ Thủy trong ngày Quốc khánh.
Năm nay có 24 thuyền bơi nam và 9 thuyền đua nữ với hơn 1.000 vận động viên.
Tranh tài trên đường đua dài 24 km đối với thuyền đua nam và 18 km với thuyền đua nữ.
Thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Đặc biệt năm nay, lễ hội đua thuyền truyền thống huyện Lệ Thủy được đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là vinh dự lớn của người dân Lệ Thủy, khuyến khích nhân dân phát huy hơn nữa những giá trị truyền thống văn hóa của lễ hội.